Mô hình giảng dạy và đào tạo của trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ là mô hình mà Bộ Giáo dục và Đào tạo cần phải nghiên cứu để phát triển nhằm tiết kiệm nguồn nhân lực trong nhiệm vụ trồng người.
Đây là yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc tại lễ kỷ niệm 20 năm thành lập Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội và đón nhận huân chương lao động hạng nhất do Chủ tịch nước ký tặng.
Phát biểu tại buổi lễ, Thủ tướng nêu rõ, với mô hình đào tạo phi lợi nhuận này cần được tổ chức nghiên cứu, tổng kết, tiếp tục hoàn thiện và nhân rộng.
Trường Đại học Kinh doanh và Công nghệ Hà Nội có mô hình tổ chức quản lý theo cơ chế phi lợi nhuận và chú trọng chất lượng đầu ra.
Những kết quả đạt được của trường đã khẳng định sự đúng đắn của đường lối xã hội hóa giáo dục ở nước ta.

Nghị đồng chí Bộ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo, giáo sư tiến sĩ Phùng Xuân Nhạ và giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hồng Quân.
Chủ tịch Hiệp hội các trường đại học cao đẳng tổ chức nghiên cứu tổng kết cùng với những mô hình thành công khác trong xây dựng cơ sở giáo dục đại học.
Để rút kinh nghiệm, tiếp tục hoàn thiện và nhân rộng.
Thủ tướng yêu cầu đào tạo phải gắn với nhu cầu thị trường lao động, tạo ra sản phẩm có chất lượng cao, đội ngũ sinh viên tốt nghiệp.
Có đủ năng lực, trình độ thực tiễn, đáp ứng nhu cầu phát triển và hội nhập quốc tế.
Thủ tướng mong muốn sau khi tốt nghiệp, dù công tác ở lĩnh vực nào, các em cũng phải luôn phấn đấu để trở thành công dân gương mẫu.
Đóng góp tích cực cho xã hội.
Tại buổi lễ, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã trao tặng huân chương lao động hạng nhất cho trường.